Cả nước mới chỉ có 44 doanh nghiệp và 184 thẩm định viên về giá. Năm 2021, cả nước có 411 doanh nghiệp đã được cấp giấy chứng nhận, trong đó có 346 doanh nghiệp đủ điều kiện kinh doanh dịch vụ thẩm định giá đang hoạt động kinh doanh dịch vụ thẩm định giá. Tuy nhiên, qua các vụ án cũng liên quan đến thẩm định giá, gây thiệt hại.
còn trước đó riêng trong tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai bộ tài chính đình chỉ kinh doanh dịch vụ thẩm định giá của gần ba mươi doanh nghiệp và thu hồi giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh dịch vụ thẩm định giá của năm doanh nghiệp
cơ chế lựa chọn tổ chức thẩm định giá và cơ chế minh bạch về kết quả thẩm định giá
Của gần 30 doanh nghiệp và thu hồi giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh dịch vụ thẩm định giá của 5 doanh nghiệp. Cái cơ chế lựa chọn tổ chức thẩm định giá và cái cơ chế minh bạch về kết quả thẩm định giá, hai cái này ảnh hưởng đến cái kết quả thẩm định giá. Người ta có thể lợi dụng những cái cơ chế đó để người ta tác động vào quá trình thẩm định giá, làm thay đổi kết quả thẩm định giá. Cái
Kết quả thẩm định giá hiện nay thì là người ta được sử dụng chủ yếu là do cái người có tài sản thẩm định giá đưa ra yêu cầu và tổ chức thẩm định giá cung cấp kết quả, và chỉ có hai đơn vị này sử dụng và biết.
Chính vì nó không được công khai minh bạch ra nên nó không được các tổ chức khác hoặc các cá nhân khác giám sát.
Kết quả thẩm định giá đấy so với giá trị thực tế của tài sản có tương đương không, nên không ai phát hiện ra được cái sự nâng khống của giá trị tài sản.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thương trường Pháp luật của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, thẩm định giá là khâu quan trọng trong các hoạt động đấu thầu, đấu giá, cổ phần hóa.
Trong các vụ việc gần đây cho thấy, nhiều trường hợp thẩm định viên và tổ chức thẩm định giá bắt tay với một số cá nhân, tổ chức.
Để nâng khống hoặc dìm giá tài sản tùy theo mục đích cá nhân khác nhau.
Làm thế nào để quá trình này diễn ra một cách công khai, minh bạch là bài toán khó đối với các cơ quan quản lý.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi mời tới trường quay hai chuyên gia để cùng bàn luận và trò chuyện chung quanh chủ đề này.
Xin trân trọng giới thiệu cùng quý vị Phó giáo sư Tiến sĩ Doãn Hồng Nhung, giảng viên cao cấp trường Đại học Luật, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Xin kính chào các quý vị khán giả, xin kính chào MC Hoàng Hà, xin kính chào luật sư Nguyễn Hữu Toại.
Và luật sư Nguyễn Hữu Toại, giám đốc công ty luật Hừng Đông, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Vâng, kính chào quý vị khán giả, kính chào MC, kính chào cô Nhung.
vâng trân trọng cảm ơn hai vị khách mời đã tham gia chương trình hôm nay của chúng tôi
Thưa Phó giáo sư Tiến sĩ Doãn Hồng Nhung, qua các vụ đại án gần đây thì chúng ta thấy là đều có sự hiện diện của sai phạm nghiêm trọng về thẩm định giá.
Vậy tại sao thời gian qua vi phạm về quy định thẩm định giá lại nghiêm trọng như vậy thưa bà?
Những cái nghiêm trọng trong cái vấn đề giá và chứng thư thẩm định giá cho chúng ta thấy rằng là cái giá trị của tài sản đã được đẩy lên một cách bất thường, gấp nhiều lần giá trị thực của tài sản.
Và đằng sau đó chính là những vấn đề tham nhũng từ đất đai, những vấn đề liên quan đến cố ý làm trái hoặc là những vấn đề mà đang nhức nhối trong giai đoạn hiện nay.
Nó làm lũng loạn thị trường bất động sản, làm cho thị trường bất động sản với tăng giá bất ngờ.
Kèm theo đó là các cái lô đất của biệt thự liền kề và đặc biệt là giá đất ở các khu vực trung tâm, phố cổ và những biệt thự ven đô.
Những cái khu đất mà trước kia thì vắng bóng nhưng bỗng nhiên trở nên sôi động.
Thưa bà, bà nghĩ sao về việc trong một số sai phạm về thẩm định giá lại có sự can thiệp và nhúng chàm của một số cán bộ là lãnh đạo của cơ quan quản lý nhà nước?
Thì Bộ Tài chính có ban hành 13 cái tiêu chuẩn về thẩm định giá.
Như vậy thì chúng ta thấy rõ ràng là các cái quy định liên quan đến các cái tiêu chuẩn về thẩm định giá là Bộ Tài chính ban hành tương đối là đầy đủ, hoàn thiện và rất là chi tiết các cái tài sản khác nhau để có cái phương pháp định giá khác nhau.
Chẳng hạn như tiêu chuẩn số 11 là tiêu chuẩn về định giá bất động sản.
Thì khi định giá về bất động sản thì thẩm định viên về giá phải xác định cái giá tại thị trường tại cái thời điểm mà thẩm định giá.
Là giá trị thực tế của thị trường là bao nhiêu.
Rồi các cái giao dịch của những người dân hoặc là doanh nghiệp trong cái thời gian vừa qua phải xem xét xin các cái thông tin về các cái hợp đồng, các cái giao dịch từ cơ quan thuế rồi từ những người dân để xây dựng một cái báo cáo về thẩm định giá.
Rồi từ đó mới phát hành một cái chứng thư thẩm định giá để xác định cái giá trị tài sản thực tại cái thời điểm mà thực hiện cái thẩm định giá đấy.
Nó sát với giá trị thị trường, đúng với thực tế.
Như vậy thì rõ ràng ở đây là chúng ta thấy là người mà có trách nhiệm để xác định cái quyết định cái mức giá thứ nhất đấy là trách nhiệm của thẩm định giá, thẩm định viên về giá.
Tức là anh là người được giao nhiệm vụ tổ chức thẩm định giá đấy, đã giao nhiệm vụ cho anh là tiến hành định giá cái tài sản đấy.
Thì trách nhiệm đầu tiên là của anh. Anh phải làm công tác là đi rà soát, rồi cũng như là đi xem xét thẩm định tài sản thực tế.
Rồi là điều tra, rồi làm các cái báo cáo, rồi sau đó anh ban hành cái chứng thư thẩm định giá.
Thì người đứng đầu tổ chức thẩm định giá sẽ ký vào đấy, ký vào cái chứng thư thẩm định giá.
Đồng thời thẩm định viên về giá cũng ký vào đấy.
Nhưng trách nhiệm đầu tiên xác định giá phải là người làm trực tiếp, đấy là thẩm định viên về giá.
Thưa luật sư, luật sư có cho rằng là cái quy định pháp luật đã rất chặt chẽ rồi nhưng mà những sai phạm lại vẫn cứ liên tiếp diễn ra không ạ?
Chúng ta học tập kinh nghiệm của rất là nhiều nước liên quan đến cái câu chuyện thẩm định giá và khảo sát các cái tiêu chuẩn quy chuẩn quốc tế về thẩm định giá.
Cho nên là về quy định liên quan đến các cái tiêu chuẩn, quy chuẩn thì tôi cho là đầy đủ.
Nhưng mà tại sao lại có dẫn đến câu chuyện sai phạm như vậy? Thì vì cái câu chuyện thứ nhất là câu chuyện về mặt lợi ích.
Khi mà ban hành các cái chứng thư thẩm định giá, có thể ban hành chứng thư thẩm định giá với giá thấp hơn giá trị thị trường.
Có thể ban hành một chứng thư thẩm định giá có giá trị cao hơn giá thị trường.
Nếu mà tôi vay vốn ngân hàng thì ai cũng muốn vay nhiều tiền hơn.
Thì vay nhiều tiền hơn thì phải định giá tài sản cao hơn.
Thẩm định về giá nó là một cái dịch vụ có cái sự cạnh tranh rất là lớn giữa các cái doanh nghiệp thẩm định giá khác nhau.
Cho nên dẫn đến câu chuyện là có những khách hàng người ta đưa ra các cái yêu cầu gọi là yêu cầu trái pháp luật.
Nhưng mà bản thân là công ty thẩm định giá hoặc là thẩm định viên trực tiếp làm cái việc đó.
Đã chiều lòng khách hàng để mà lấy cái khách hàng của mình để mà có cái nguồn thu nhập trang trải chi phí cho hoạt động của công ty.
Dẫn đến là các cái sai phạm đấy.
Ngoài ra cũng không loại trừ cái trường hợp là bản thân là thẩm định viên về giá đấy là được chia sẻ lợi ích.
Cho nên dẫn đến có những cái sai phạm xảy ra như vậy.
Thưa bà Nhung, sau khi định giá được tài sản thì cơ quan quản lý nhà nước có thẩm định lại để xem xét việc định giá đó là đúng hay sai không ạ?
Và tại sao ạ?
Khi mà đã đưa ra cái.
Đã có cái chứng thư thẩm định giá là đã có quá trình thẩm định giá viên đã thực hiện các nghiệp vụ của mình, tác nghiệp của mình.
Và định giá nó là một nghệ thuật, nó là một nghiệp vụ.
Nó có công thức, nó có phương pháp định giá.
Khi đã có cái chứng thư định giá do cơ quan nhà nước có thẩm quyền hoặc là tổ chức thẩm định giá đã đưa ra.
Thì chúng ta sẽ thấy rằng là trong cái chứng thư thẩm định giá đấy nó chỉ là một trong những căn cứ.
Để các bên tham khảo trước khi quyết định thực hiện các nghiệp vụ tiếp theo.
Những cái vụ án trong thời gian vừa qua các quý vị đều thấy đây là có sự thông đồng giữa thẩm định giá của.
Giữa cơ quan thẩm định giá với thẩm định giá viên và cả với ngân hàng trong giai đoạn vừa qua nữa.
Mà ở đây chúng ta sẽ thấy rằng là cơ quan thanh tra cũng đã vào cuộc để thanh tra.
Nhưng mà lại vấn đề tham nhũng trong chính cơ quan phòng chống tham nhũng là vấn đề mà pháp luật cần phải xem xét.
Bởi vì đã có cơ quan thanh tra đến kiểm tra rồi.
Và cho rằng là cái việc họ ký thanh tra kiểm tra là cái việc tiến hành thanh tra kiểm tra.
Còn nội dung thì trách nhiệm thuộc về thanh tra viên cũng như là thẩm định giá viên trong quá trình thực hiện tác nghiệp của mình.
Và cái người lãnh đạo đứng lên để quản lý, kiểm tra, giám sát các hoạt động của nhân viên là với chức trách quản lý của mình.
Và với năng lực trách nhiệm mà nhà nước trao cho, họ đã cố tình lờ đi cái khoản lợi ích.
Mà họ mang đến lại quả.
hoặc là mang đến để biếu xén, để đồng thuận cho cái việc đó.
Tôi hoàn toàn đồng ý với quan điểm của ông Toại.
Đó là vì cái lợi ích, mà lợi ích ở đây là họ thu được của mỗi cá nhân.
Nó đã vượt xa cái giá trị đời sống bình thường.
Có thể thấy là thẩm định giá là khâu đưa ra giá trị xác thực của tài sản.
Chính vì thế mà tính khách quan của công tác này là yếu tố vô cùng quan trọng.
Tuy nhiên, trong một số sai phạm, công tác thẩm định giá lại có sự tiếp tay của các cán bộ.
Là lãnh đạo của cơ quan nhà nước.
Để nâng khống hoặc dìm giá tài sản phục vụ cho những mục đích cá nhân.
Và đây là những tồn tại mà cần phải khắc phục trong thời gian tới.
Xin cảm ơn những chia sẻ ở phần đầu chương trình của hai vị khách mời.
Thưa quý vị, thẩm định giá là lĩnh vực đang có rất nhiều sai phạm nghiêm trọng trong thời gian gần đây.
Gây thất thoát hàng trăm, hàng nghìn tỷ đồng của nhà nước.
Đáng nói là các sai phạm này ngày càng nhiều và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Trong các vụ án.
Kinh tế tham nhũng gần đây liên quan đến hoạt động đấu thầu mua sắm các thiết bị y tế.
Có nhiều thẩm định viên, công ty thẩm định liên quan bị khởi tố bắt giam.
Điều đáng nói, các bị can chủ yếu bị truy tố với vai trò là đồng phạm về một trong ba tội danh.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bộ luật hình sự hiện nay chưa có quy định riêng dành cho tội danh vi phạm quy định thẩm định giá.
Nhiều chuyên gia pháp luật đặt vấn đề.
Những sai phạm trong hoạt động thẩm định giá thường gây thiệt hại rất lớn về kinh tế.
Nhưng nếu chỉ bị xử lý về hành chính hoặc chỉ bị xử lý vai trò là đồng phạm là quá nhẹ.
Không đủ sức răn đe, chưa tương xứng với hậu quả nghiêm trọng gây ra.
Điều đó là một phần nguyên nhân dẫn đến tình trạng các doanh nghiệp và những tổ chức cá nhân.
Hành nghề định giá cố tình lợi dụng kẽ hở của pháp luật để lách luật thực hiện hành vi sai phạm.
Do đó, để ngăn chặn thất thoát tài sản nhà nước từ thẩm định giá.
Bên cạnh việc kịp thời chấn chỉnh các hoạt động thẩm định giá như.
Hoàn thiện quy định pháp luật về thẩm định giá, kiên quyết thu hồi giấy phép hành nghề.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với hành vi thông đồng, trục lợi, làm thất thoát tài sản nhà nước.
Cơ quan chức năng cần tăng nặng chế tài đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực thẩm định giá.
Đặc biệt, cần nghiên cứu bổ sung quy định tội danh vi phạm quy định thẩm định giá.
Cũng như chế tài hình sự về tội danh này, bảo đảm những hành vi sai phạm có thể được xử lý nghiêm minh, đủ sức răn đe.
Nên có một điều khoản quy định về vi phạm quy định về thẩm định giá trong bộ luật hình sự.
Để tăng cái tính răn đe và xử lý đi theo cái hướng là quy định.
Các hành vi bị nghiêm cấm tác động vào quá trình thẩm định giá để tạo ra kết quả thẩm định giá sai lệch.
Tùy vào mức độ thiệt hại của tài sản để chúng ta đưa ra các khung hình phạt.
Theo cái mức là giá trị tài sản càng bị thiệt hại lớn thì cái khung hình phạt càng lớn.
Chúng ta có thể xem xét thay đổi là các cái kết quả thẩm định giá của một số tài sản thuộc các lĩnh vực nhạy cảm.
Như tín dụng hoặc là bán đấu giá tài sản nhà nước.
Kết quả cần được công khai trên một cái trang điện tử.
Do Bộ Tư pháp quản lý.
Sau đó các cái kết quả bất thường so với cái giá trị thực của tài sản có dấu hiệu.
Thì một cái cơ quan chuyên môn sẽ hậu kiểm lại, tái thẩm định giá đối với cái kết quả đó.
Xin được tiếp tục chương trình với luật sư Nguyễn Hữu Toại.
Thưa luật sư, theo quy định của pháp luật thì các thẩm định viên, công ty thẩm định giá.
Mà vi phạm các quy định thẩm định giá thì sẽ bị xử lý như thế nào?
Tùy vào cái mức độ vi phạm mà sẽ bị xử lý các cái chế tài khác nhau.
Về xử lý chế tài về hành chính, mức xử phạt hành chính theo quy định hiện tại là từ 60 triệu cho đến 260 triệu đồng.
Tùy vào mức độ vi phạm, chẳng hạn như nếu mà trường hợp mà phạt đến 60 triệu đồng đến 80 triệu đồng.
Đối với hành vi là không thực hiện đúng quy trình về thẩm định giá.
Hoặc là không thực hiện đúng phương pháp thẩm định giá theo hướng dẫn tại tiêu chuẩn thẩm định giá.
Còn ấy là phạt từ 120 triệu đến 150 triệu đồng đối với hành vi làm sai lệch cái hồ sơ thẩm định giá. Và.
Phạt từ 220 triệu đến 260 triệu đồng đối với hành vi làm sai lệch hồ sơ thẩm định giá.
Hoặc là thông tin sai lệch đến tài sản thẩm định giá dẫn đến cái giá thấp hơn hoặc cao hơn 10% là động sản hoặc tài sản thiết bị.
Ngoài cái hình phạt về tiền ra ấy, thì công ty thẩm định giá sẽ có thể bị đình chỉ hoạt động từ 50 ngày đến 60 ngày.
Nếu mà để xảy ra các cái sai phạm liên quan đến xử phạt hành chính từ 220 triệu đến 260 triệu.
Ngoài ra đối với thẩm định viên.
Trong cái trường hợp mà vi phạm nghiêm trọng về cái đạo đức nghề nghiệp của thẩm định viên ấy, thì có bị thể bị tước thẻ hành nghề.
Thế còn về câu chuyện xử lý hình sự.
Trong trường hợp mà thẩm định viên hoặc là lãnh đạo của cơ quan thẩm định về giá đấy.
Có các hành vi vi phạm pháp luật mà đủ yếu tố cấu thành tội phạm thì có thể bị xử lý về câu chuyện hình sự.
Đấy là chúng ta hiện tại thì không có một điều luật.
Quy định riêng về cái tội vi phạm quy định về thẩm định giá. Nhưng chúng ta hiện tại thì chúng tôi thấy là có.
Xử lý về cái tội liên quan đến thẩm định giá thì có ba cái tội danh mà hay được áp dụng trên thực tế.
Đấy, thứ nhất là tội vi phạm quy định về đấu thầu gây thiệt hại nghiêm trọng.
Tội thứ hai đấy là tội vi phạm quy định về quản lý vốn nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tội thứ ba đấy là lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tội lợi dụng chức vụ trong khi thi hành công vụ thì nó ở vai trò của thẩm định viên cũng như lãnh đạo của công ty thẩm định về giá.
Là có hay có vai trò đồng phạm là giúp sức cho những người có chức vụ quyền hạn để tiến hành cái việc thẩm định giá.
Nó trái quy định của pháp luật, gây thiệt hại cho tài sản nhà nước cũng như tài sản của cơ quan tổ chức. Vâng.
Vâng, thưa bà Nhung, với chế tài xử lý vi phạm quy định thẩm định giá như hiện nay thì theo bà đã tương xứng với lại hành vi vi phạm này chưa?
Và tại sao?
Với giá trị của nó là.
Triệu đô với cái giá trị là phạt từ 60 đến 70 triệu đến 260 triệu.
Thì cái mức phạt này nó dường như là nó rất ít, nó rất là chưa đủ mạnh để mà răn đe.
Chứ đừng nói là để phòng ngừa cái vấn đề liên quan đến cố ý làm trái trong cái vấn đề định giá và thẩm định giá.
Cái mức đó chưa ăn thua gì. Kể cả việc đình chỉ cái cơ quan thẩm định giá trong một thời gian.
Và cái việc rút phép giấy phép hoặc là tước cái thẻ thẩm định giá trong thời gian 90 ngày, 3 tháng thì nó cũng không phải là cái vấn đề quá lâu.
Bộ luật hình sự cũng phải cần có một cái tội danh đủ mạnh để đủ răn đe và phòng ngừa.
Để đối với cái tội phạm mà gây hậu quả nghiêm trọng cho nền kinh tế đất nước.
Và đặc biệt trong vấn đề về tội phạm về định giá và thẩm định giá.
Thưa luật sư, theo luật sư thì giải pháp nào để quá trình thẩm định giá diễn ra một cách công khai minh bạch?
Không có việc nâng khống giá cũng như là dìm giá phục vụ cho những mục đích lợi ích cá nhân trục lợi.
Thứ nhất thì bây giờ hệ thống pháp luật quy định về các cái tiêu chuẩn quy chuẩn thẩm định giá thì tôi cho là nó đã hoàn thiện đầy đủ rồi.
Ở đây cái câu chuyện sai phạm thứ nhất là liên quan đến cái trách nhiệm của thẩm định viên cũng như là cái tổ chức thẩm định giá.
Người lãnh đạo của các công ty thẩm định về giá thôi, là cần phải, thứ nhất là phải nâng cao cái trình độ chuyên môn nghiệp vụ của mình.
Cái thứ hai nữa là phải tuân thủ các cái tiêu chuẩn về thẩm định giá rất là chặt chẽ.
Cái thứ ba nữa là cái quy tắc đạo đức nghề nghiệp về thẩm định giá là anh phải thực hiện đầy đủ.
Không thể có cái câu chuyện vì một chút lợi ích của khách hàng hoặc là những cái lợi ích chia sẻ cá nhân mà anh ban hành các cái chứng thư thẩm định giá.
Nó vi phạm pháp luật.
Nó làm ảnh hưởng đến quyền và lợi ích hợp pháp của các cái tổ chức cá nhân.
Cái thứ hai nữa là liên quan đến công tác quản lý nhà nước thì tôi cho rằng là cần phải tiến hành thanh kiểm tra các cái đơn vị thẩm định giá.
Cũng như là cái quá trình mà thanh tra các cái tổ chức tín dụng thì các cơ quan thanh tra giám sát của ngân hàng nhà nước.
Cũng có các cái hoạt động thanh tra liên quan đến cái chứng thư thẩm định giá, phối hợp với Bộ Tài chính.
Bởi vì Bộ Tài chính là cơ quan quản lý nhà nước.
Về các cái cơ quan về thẩm định giá, các công ty về thẩm định giá thì cần phải phối hợp để thanh kiểm tra.
Để xem xét là quá trình thẩm định giá thực tế của các cái công ty thẩm định giá hoạt động có đúng pháp luật hay không.
Có tuân thủ các cái tiêu chuẩn quy chuẩn hay không, để từ đó có các biện pháp quản lý phù hợp.
Liên quan đến cái việc mà tước thẻ hành nghề của thẩm định viên về giá thì trong trường hợp mà có cái vi phạm nghiêm trọng.
Thì ngoài cái câu chuyện nếu mà đủ yếu tố cấu thành.
Thì hình sự thì xử lý trách nhiệm hình sự rồi, nhưng trong trường hợp mà chưa đủ yếu tố cấu thành tội phạm.
Thì chúng ta có cái biện pháp là tước thẻ hành nghề vĩnh viễn đối với những cái thẩm định viên mà đã có những cái hoạt động thẩm định giá không đúng quy định pháp luật.
Có ý kiến cho rằng Bộ luật hình sự nên có một tội danh riêng vi phạm về quy định thẩm định giá để có thể có chế tài cụ thể để xử lý vi phạm này.
Theo bà thì điều này có cần thiết không và bà có quan điểm như thế nào về vấn đề này?
Hiện giờ thì Bộ luật hình sự.
2015 được sửa đổi năm 2017 chưa có cái tội danh về vi phạm cái quy định về thẩm định giá.
Nhưng ở đây chúng ta sẽ thấy rằng để đưa ra được những yếu tố cấu thành của tội phạm thì phải có đầy đủ yếu tố.
Bao gồm các cái hậu quả, hệ quả pháp lý, mối quan hệ nhân quả và cả những vấn đề dấu hiệu của tội phạm.
Và khi nào mà chúng ta đưa ra được những quy định, giả định, quy định và chế tài.
Đầy đủ đối với cái dấu hiệu của cái việc vi phạm quy định thẩm định giá thì lúc đó nó mới có thể cấu thành tội phạm được.
Khi mà chúng ta có đầy đủ ba cái yếu tố đó thì có thể trở thành xây dựng thêm một cái tội danh về vi phạm cái quy định thẩm định giá, định giá và thẩm định giá.
Và đấy là nó sẽ liên quan đến cả hoạt động đấu giá và đấu thầu có liên quan.
Chính vì thế nên là nó phải có sự tích hợp giữa.
Các cái yêu cầu để nó trở thành một tội danh thì tôi nghĩ rằng là cần phải chuẩn bị đầy đủ.
Chu đáo, cẩn trọng để làm thế nào đó để chúng ta xét xử và quy tội họ đúng người đúng tội thì nó mới thuyết phục.
Vâng, luật sư có quan điểm như thế nào về việc này ạ?
Vâng, quan điểm cá nhân tôi thì cũng ủng hộ cái việc là nên có một cái quy định riêng về tội danh về thẩm định giá.
Vi phạm các quy định về liên quan đến thẩm định giá, định giá tài sản.
Nhưng mà trước khi ban hành một cái quy định như vậy thì chúng ta cần phải có một cái nghiên cứu rất là tổng thể.
Cần thiết phải ban hành một điều luật riêng để điều chỉnh về cái lĩnh vực này hay không?
Bởi vì là hiện tại thì chúng ta cũng đã có các cái tội danh và hiện tại là đang xử lý về các cái tội danh như thế này rồi.
Nhưng trong trường hợp mà quá trình nghiên cứu mà thấy rằng là nên có một cái quy định riêng để đảm bảo cái việc là xét xử.
Là chúng ta tăng cái tính răn đe lên.
Bởi vì là khi mà quy định một cái điều luật trong bộ luật hình sự thì rõ ràng là cái hành vi đấy là hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Và có quy định trong bộ luật hình sự thì mới xử lý hình sự người ta được.
Chứ còn hiện tại thì chúng ta đang xử các cái tội danh khác nhau.
Như vậy thì rõ ràng là quan điểm của tôi thì tôi ủng hộ cái việc nên xây dựng.
Bởi vì là cái hoạt động này nó có ảnh hưởng đến cái nền kinh tế rất là nhiều.
Ảnh hưởng rất là nhiều các cái cơ quan tổ chức liên quan và ảnh hưởng đến cái sự lành mạnh của nền tài chính.
Đất nước. Cho nên là cần thiết phải có một cái quy định để thứ nhất là tăng cái khả năng xử lý.
Cái thứ hai nữa là mục đích là răn đe, phòng ngừa chung để không xảy ra những cái tình trạng.
Những cái vụ việc mà xảy ra vi phạm về án kinh tế lớn trong thời gian vừa qua.
Vâng, có thể thấy là những sai phạm trong hoạt động thẩm định giá thường gây thiệt hại rất lớn về kinh tế.
Và đây chính là một trong những nguyên nhân dẫn đến sai phạm nghiêm trọng.
Đó chính là hành lang pháp lý của chúng ta chưa chặt chẽ.
Dẫn đến việc các doanh nghiệp và tổ chức cá nhân hành nghề.
Định giá, cố tình lợi dụng kẽ hở của pháp luật để lách luật, thực hiện những hành vi sai phạm.
Vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Doãn Hồng Nhung và luật sư Nguyễn Hữu Toại đã tham gia chương trình hôm nay.
Thưa quý vị, Bộ luật hình sự hiện chưa có tội danh về vi phạm quy định thẩm định giá.
Mặc dù thời gian qua đã có không ít các thẩm định viên vi phạm bị khởi tố hình sự.
Nhưng chủ yếu bị khởi tố với vai trò đồng phạm, giúp sức cho sai phạm.
Vì vậy chưa đủ sức răn đe.
Nhiều chuyên gia cho rằng cần nghiên cứu bổ sung chế tài hình sự đối với tội danh vi phạm quy định thẩm định giá.
Nhằm bảo đảm những sai phạm được xử lý nghiêm minh, thỏa đáng, tương xứng với những hậu quả nghiêm trọng đã gây ra.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.